Chiều ngày 10 tháng 4, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận phân bổ lần 1 số tiền 100 tỷ đồng.
Thông qua chương trình nhắn tin ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từ Bộ Thông tin và Truyền thông để trao cho Bộ Y tế hỗ trợ mua sắm trang thiết bị.
Phục vụ cho việc phòng chống dịch bệnh.
Đây là số tiền được trích từ 2,2 triệu tin nhắn trong đợt vận động nhắn tin.
Toàn dân ủng hộ phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.
Đầu số 1407 chỉ trong 20 ngày đã đạt trên 133 tỷ đồng.
Trao 100 tỷ đồng cho Bộ Y tế, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh đây là sự ủng hộ rất lớn.
Thể hiện sự đồng lòng của toàn dân cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Thời gian tới rất cần nhiều hơn nữa những tấm lòng vàng để động viên các y bác sĩ.
Các chiến sĩ đang ngày đêm chống dịch nơi tuyến đầu.
Cũng trong chiều mùng 10 tháng 4, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận 2 tỷ đồng.
Và gói hỗ trợ quyền lợi bảo hiểm trị giá 23 tỷ đồng từ công ty bảo hiểm AIA.
Cũng như tiếp nhận gần 3 tỷ đồng từ một số cơ quan, công ty, doanh nghiệp, tập thể và cá nhân khác.